Để bảo đảm an toàn giao thông và phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, Sở Giao thông Vận tải Tuyên Quang phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành sửa chữa phân luồng giao thông cầu Nông Tiến.
Thời gian sửa chữa dự kiến kéo dài trong 2 tháng từ nay đến hết ngày 10 tháng 12 năm 2019.
Dự án sửa chữa cầu Nông Tiến km 211 925 quốc lộ 37 do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tuyên Quang làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần CE Việt Nam là đơn vị thi công với kinh phí hơn 5 tỷ đồng, tiến hành sửa chữa các hạng mục như trụ T3, gối cầu, trải thảm bê tông nhựa mặt cầu, sơn lại lan can cầu, dầm thép.
Cầu Nông Tiến bắc qua sông Lô có chiều dài 450,75 m, nối phường Nông Tiến và phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang, được đưa vào sử dụng từ tháng 2 năm.
cầu nông tiến đã được nâng cấp và sửa chữa vào năm hai nghìn mười hai nhưng do lượng phương tiện ngày một gia tăng cây cầu đã xuống cấp và cần sửa chữa để bảo đảm an toàn
Năm 2012, nhưng do lượng phương tiện ngày một gia tăng, cây cầu đã xuống cấp và cần sửa chữa để bảo đảm an toàn giao thông.